Liên quan đến sự việc hơn 500 giáo viên được tuyển dư thừa tại huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk, sáng ngày 22 tháng
4, Ủy ban nhân dân huyện này đã tổ chức đợt thi tuyển viên chức cho các giáo viên.
Việc thi tuyển được sự giám sát chặt chẽ của lực lượng công an và Sở Nội vụ.
Có hai nhóm để thi xét tuyển gồm nhóm đặc cách đối với số giáo viên đã hợp đồng và dạy được 3 năm trở lên và có bằng tốt nghiệp loại giỏi.
Nhóm đề thứ hai dành cho số thí sinh còn lại.
Theo đó, trong 83 chỉ tiêu sẽ chọn tuyển thì có 38 chỉ tiêu dành cho nhóm đặc cách.
Đã có hơn 400 giáo viên từ bậc mầm non đến trung học cơ sở tham dự kỳ thi tuyển này.
Trong đó có 370 giáo viên nằm trong số hơn 500 giáo viên đã được ký hợp đồng đi dạy những năm trước đó.
Số còn lại là thí sinh tự do.
Phải nói rằng là chưa bao giờ mà huyện Krông Pắc tổ chức một cái kỳ xét tuyển viên chức.
Mà với cái quy mô và với đầy đủ các thành phần tham gia.
Và với đầy đủ các ban tham gia một cách nghiêm túc, khách quan và công bằng như thế này.
Ủy ban nhân huyện Krông Pắc bắt đầu là thành lập các hội đồng.
Sau khi thành lập hội đồng thì chúng tôi thành lập các cái ban.
Và tất cả các ban đó đều hoạt động độc lập.
Và ngoài cái ban đó thì chúng tôi lập một cái ban giám sát.
Chúng tôi cũng lập các kế hoạch để chuẩn bị cho cái kỳ xét tuyển này.
Công an huyện cũng đã lập một kế hoạch riêng.
Và cũng cử những chiến sĩ cùng tham gia trong giám sát.
Trước, sau kỳ xét tuyển.
Bên cạnh đó, Công an tỉnh Đắk Lắk, Công an huyện Krông Pắc cũng đã cử cán bộ đến giám sát chặt chẽ.
Từ khi ra đề thi cho đến quá trình chấm thi.
Công bố kết quả để đảm bảo tính minh bạch, công bằng.
Không để xảy ra tiêu cực trong đợt thi tuyển này.
Để đảm bảo cho cái kỳ thi xét tuyển, thi tuyển cái công chức viên chức trong đợt này.
Thì được sự chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh và cái Ủy ban nhân dân huyện.
Thì công an huyện đã xây dựng kế hoạch.
Để đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau kỳ thi.
Triển khai các biện pháp theo dõi giám sát từ các khâu ra đề cho đến khâu chấm thi.
Mà đảm bảo cho cái kỳ thi diễn ra một cách khách quan, công bằng mà an ninh trật tự đảm bảo.
Ký hợp đồng tràn lan sai quy trình đã dẫn đến dư thừa 578 giáo viên.
Đến nay có 370 giáo viên được thi tuyển để chọn ra 83 chỉ tiêu.
Thế nhưng vẫn còn hơn 400 giáo viên.
Chưa biết số phận nghề nghiệp của mình rồi đây sẽ.